nhân kỷ niệm bảy mươi năm ngày thành lập trường thiếu sinh quân việt nam năm một nghìn chín trăm bốn mươi chín hai nghìn mười chín
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi gặp gỡ các cựu học sinh của trường.
Tại buổi gặp mặt, Thủ tướng chia sẻ, cho đến hôm nay, các thế hệ thiếu sinh quân vẫn tiếp tục.
Đóng góp cho sự phát triển của đất nước. Đây cũng là bài học cho Đảng, Nhà nước ta.
Các cấp chính quyền trong bối cảnh hiện nay là chủ động tốt nguồn nhân lực để đáp ứng yêu cầu cách mạng.
Phát triển đất nước.
Do yêu cầu của đất nước, của cách mạng, thế hệ thiếu sinh quân ngày ấy đã được chuyển sang học.
Nhiều ngành nghề khác nhau, họ đã phấn đấu không ngừng và có rất nhiều tấm gương tiêu biểu cống hiến.
Cho đất nước, nhiều đồng chí là cán bộ cấp cao của Đảng và Nhà nước. Tôi cho rằng những cái mô hình, những cách làm.
Hay trường sinh miền Nam trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, hay là việc đưa tất cả học sinh Việt Nam, rất nhiều sinh Việt Nam đi nước ngoài.
Đào tạo vân vân là những mô hình mà chúng ta chủ động nguồn nhân lực cho thế hệ mai sau.
Đó cũng là bài học chung cho các đồng chí lãnh đạo, cho Đảng ta hiện nay.
Trồng Việt không có nguồn nhân lực tốt, khó thành công.
Mà nguồn lực ấy không phải đơn thuần chỉ là chuyên môn kỹ thuật.
Mà đó là sự trung thành.
Đó là truyền thống quý báu của dân tộc ta, của quân đội ta.
Thủ tướng nhấn mạnh đây cũng là bài học cho Đảng, nhà nước ta, các cấp chính quyền trong bối cảnh hiện nay đưa ra tầm nhìn xa để chủ động tốt nguồn nhân lực, đáp ứng yêu cầu cách mạng phát triển đất nước.
Nguồn nhân lực ấy không chỉ được đào tạo chuyên môn mà còn phát huy truyền thống quý báu của dân tộc, trung thành và đóng góp cho đất nước như thiếu sinh quân.
Thì chúng ta rất vui mừng thấy một lớp cán bộ đức độ tài năng, trung thành với Tổ quốc, những người sinh quân Việt Nam không ai phản bội đối Tổ quốc, đối với Đảng, không ai lừa đảo trong kinh tế thị trường, vân vân.
Đấy là một cái điều rất quý đối với một cái lớp cán bộ được trưởng thành qua nhiều thời kỳ. Đấy là một truyền thống đáng được trân trọng.
Nhân dịp này, Thủ tướng cũng đã thông tin đến cựu thiếu sinh quân Việt Nam về những kết quả đáng mừng của đất nước, đồng thời khẳng định Đảng và Nhà nước luôn lắng nghe ý kiến của nhân dân, thực hiện tốt di chúc của Bác Hồ, đưa đất nước sánh vai cùng với các cường quốc Nam Châu.